Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa kiểm tra nhanh 218 đối tượng có mặt tại nhà hàng The Beer House thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại Hoàng Năm tại khu phố 7, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa thì có tới 80 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đồng Nai bất ngờ kiểm tra hành chính nhà hàng The Beer House.
Qua kiểm tra thì lực lượng chức năng phát hiện có 80 đối tượng cả nam và nữ dương tính với chất ma túy.
Trong đó thì có 4 nhân viên của quán. Công an cũng đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi sử dụng chất ma túy.
Công an thành phố Biên Hòa đã lập hồ sơ đưa đi cai nghiện bắt buộc đối với 18 đối tượng.